Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai ngày hôm nay đã lập hồ sơ xử lý nhóm đối tượng tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy trong quán karaoke Minh Nguyễn ở xã Phú Cường.
Đồng thời triệu tập chủ quán karaoke để làm rõ về hành vi vi phạm quy định trong phòng chống dịch COVID-19.
Trước đó, lực lượng công an huyện Định Quán phối hợp với công an xã Phú Cường đã bất ngờ kiểm tra phát hiện nhiều đối tượng thanh niên tụ tập tại quán karaoke Minh Nguyễn.
Ấp Bến Nôm 2, xã Phú Cường do ông Nguyễn Minh Sơn làm chủ. Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng trong hai phòng của quán đã bỏ chạy tán loạn.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng đã kịp thời khống chế 13 đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ một bịch ma túy tổng hợp, hai khay sử dụng ma túy, dụng cụ chia ma túy cùng với một số tăng vật có liên quan.
Qua test nhanh, 9 đối tượng dương tính với chất ma túy.